Toàn tỉnh Cao Bằng có 1.122 điểm trường, trong đó có gần 1.000 điểm trường mầm non và tiểu học.
Địa hình đi lại khó khăn, đầu tư cho giáo dục nhỏ lẻ và giàn trải.
Để nâng cao chất lượng giáo dục trên địa bàn, từ năm 2016 đến nay.
Tại tỉnh Cao Bằng đã thực hiện tốt việc ra soát, quy hoạch lại mạng lưới trường lớp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Cao Bằng.
Là một trong những địa phương nghèo nhất cả nước, địa hình hầu hết là núi cao chia cắt mạnh.
Giao thông đi lại khó khăn nên các điểm trường lớp lẻ nhiều.
Việc đầu tư cho phát triển giáo dục bị giàn trải và hạn chế.
Dẫn tới chất lượng giáo dục giảm, tỷ lệ trẻ em bỏ học còn nhiều.
tỉnh cao bằng có một bốn mươi năm điểm trường giảm bảy mươi bảy điểm trường so với trước khi giả soát

hiện đại hóa trường lớp sắp xếp bố trí lại đội ngũ cán bộ giáo viên hiệu quả
Những cái điểm trường lớp lẻ như thế thì họ cũng có ít có cái điều kiện để trao đổi học tập, giao lưu về chuyên môn, nâng cao cái trình độ và kỹ năng nghiệp vụ sư phạm. Hiện nay, tỉnh Cao Bằng có 1.045 điểm trường, giảm 77 điểm trường so với trước khi rà soát. Trên cơ sở rà soát điều.
Cao Bằng tiếp tục đầu tư thực hiện chuẩn hóa, hiện đại hóa trường lớp, sắp xếp bố trí lại đội ngũ cán bộ, giáo viên hiệu quả, nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện cho học sinh.
Có những trường ở các vùng đông dân cư được tách hoặc thành lập mới.
Để giảm áp lực về số lượng, chất lượng cho các trường trước đó.
Tuy nhiên, việc dồn ghép quy hoạch lại mạng lưới trường lớp.
Cũng cần sự chung tay vào cuộc của cả hệ thống chính trị và người dân.

Em cũng mong là chính quyền sẽ càng quan tâm nhiều hơn nữa để tạo điều kiện.
Để bọn em được đi lại với giảng dạy có gọi là điều kiện dễ dàng hơn.
Để học sinh được tiếp thu nhanh nhiều hơn.
Làm thế nào để mà vận động để mà nâng cao cái nhận thức của nhân dân.
Bởi vì là nếu mà chúng ta muốn làm được cái điều này.
Thì phải có cái sự đồng thuận của nhân dân.
Cái Bảo Lạc là cái huyện khó và người ta phải đi vận động bà con.
Vận động phụ huynh rồi vận động ủy ban nhân dân cấp xã.
Tạo được cái tiếng nói chung với sự đồng thuận rồi.
Thì cái cách làm nó cũng sẽ thuận lợi hơn.
Trước đây, các trường tiểu học đáp ứng tiêu chí gần dân.
Có dân là có trường.
Nhưng hiện nay do quy mô dân số giảm.
Nhiều điểm trường lẻ rất ít học sinh.
Nên không đáp ứng được tiêu chí tập trung nâng cao chất lượng giáo dục.
Việc quy hoạch lại mạng lưới trường lớp ở Cao Bằng là điều thiết yếu.
Từ nay đến năm 2020.
Cao Bằng sẽ hoàn thành lộ trình quy hoạch mạng lưới trường lớp.
Từng bước nâng cao chất lượng giáo dục.
Đóng góp vào sự nghiệp chồng người chung của cả nước.